Lãnh đạo huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận vừa cho biết, tính đến 10 giờ 30 phút sáng nay,
Các lực lượng cứu hộ đã tìm được 13 thuyền viên trên tàu Sin Hong bị chìm ở đảo Phú Quý.
Trong số 13 thuyền viên được tìm thấy, có hai thuyền viên đã tử vong, vẫn còn có hai thuyền viên khác đang mất tích.
Hiện tàu cứu hộ SIR 413 của Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3, tàu cảnh sát biển.
Và tàu của Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận đang nỗ lực tìm kiếm thuyền viên mất tích.
Ubnd tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo huyện đảo Phú Quý chăm sóc y tế cho những người sống sót.